VSSID Bảo hiểm xã hội số là ứng dụng dịch vụ thông tin trên nền tảng thiết bị di động chính thức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nhằm giúp mọi người tiếp cận thông tin, thực hiện dịch vụ công một cách tiện lợi.
Việc đưa các tiện ích thông tin đóng hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tiến tới tích hợp cung cấp các dịch vụ công.
Dịch vụ thanh toán trực tuyến lên ứng dụng trên thiết bị di động là bước đi phù hợp với xu hướng chuyển đổi số.
Xây dựng chính phủ số, quốc gia số hiện nay.
Ra mắt chưa đầy một tháng, ứng dụng VSSID, bảo hiểm xã hội số của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã được người tham gia bảo hiểm đón nhận và phản hồi tích cực.
Tính đến thời điểm này đã có hơn 100.000 lượt đăng ký và tải ứng dụng VSSID trên kho ứng dụng Google Play.
Hệ thống điều hành Android và App Store, hệ điều hành iOS trên nền tảng thiết bị di động.
Chúng ta biết rằng là cái dịch vụ.
SSID là tạo điều kiện cho người lao động nắm bắt được các thông tin liên quan đến thực hiện chính sách về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Từ đó họ tiếp cận được các cái quyền lợi của mình cũng như giám sát được cái thực hiện các cái quyền lợi của mình.
Chỉ với vài thao tác đơn giản, người dùng ứng dụng đều có thể tự tra cứu thông tin sổ bảo hiểm xã hội.
Thẻ bảo hiểm y tế của mình hoặc có thể chat với các nhân viên tư vấn, hỏi đáp các thông tin cần tìm hiểu.
Sổ bảo hiểm xã hội để mà hướng đến các mục tiêu mà trong luật bảo hiểm xã hội.
Luật bảo hiểm y tế đã đặt ra là có cái thẻ bảo hiểm y tế điện tử và sổ bảo hiểm xã hội điện tử.
Với việc ra đời ứng dụng VSSID, bảo hiểm xã hội số.
Ngành bảo hiểm xã hội đang từng bước thực hiện hóa mục tiêu của chính phủ.
Về xây dựng nền kinh tế số, xã hội số, bảo đảm phát triển nhanh bền vững đất nước.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ tiếp tục nghiên cứu và triển khai tích hợp.
Các dịch vụ công, tiện ích thanh toán trực tuyến dành cho cá nhân trên ứng dụng VSSID.
Bảo hiểm xã hội số để bảo đảm người dân có thể thực hiện các giao dịch.
Với cơ quan bảo hiểm xã hội tại bất cứ đâu và bất cứ lúc nào.